Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài kết hợp với mưa thượng nguồn đã khiến cho lũ trên sông Hồng.
Đoạn chảy qua thành phố Lào Cai dâng cao, đỉnh lũ đã vượt mức báo động 1 và đạt gần mức báo động 2.
Lũ lên cao làm ngập úng, vùi lấp nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Đây được đánh giá là trận lũ lớn nhất xuất hiện trên sông Hồng và sông Chảy ở Lào Cai.
Tính từ đầu mùa mưa năm 2020 đến nay.
Lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay 18 tháng 8, trạm thủy văn Lào Cai quan trắc được mực nước.
Tại sông Hồng lên tới 81,61 m, dưới báo động 2 là 0,39 m.
Biên độ lũ đạt 3,22 m, hiện lũ trên sông Hồng vẫn đang tiếp tục lên cao.
Dự báo đỉnh lũ cao nhất lên tới 82,5 m, trên báo động 2 khoảng 0,5 m.
Lũ lên cao đã làm ngập úng và vùi lấp nhiều diện tích rau xanh, hoa màu của người dân.
Canh tác dọc hai bên ven sông. Cùng với đó trên sông Chảy cũng xuất hiện lũ.
Lớn, sáng cùng ngày, trạm thủy văn huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai ghi nhận được mực nước.
Lên đến 73,7 m, trên báo động 2 là 0,7 m, biên độ lũ đạt 2,34 m.
Đây là trận lũ lớn nhất xuất hiện trên sông Hồng và sông Chảy ở Lào Cai tính từ đầu mùa mưa 2023.
Đến nay, hiện các cấp chính quyền địa phương cùng người dân đang tích cực chủ động.
Phòng tránh lũ để giảm thiểu thiệt hại, đồng thời khuyến cáo người dân theo dõi sát.
Diễn biến lũ, nghiêm cấm vận chuyển bè mảng, đánh bắt cá, vớt gỗ củi để phòng ngừa hiểm họa.